Huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh là địa phương có nhiều con sông lớn chảy qua như sông Đuống.
Sông Thái Bình có chất lượng nước và tốc độ dòng chảy thuận lợi để nuôi trồng thủy sản.
Nhằm tận dụng tối đa tiềm năng mặt nước, chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo hướng.
Xanh sạch bền vững gắn với bảo vệ môi trường sinh thái. Thời gian qua, các cấp ủy Quế Võ đã.
Định hướng và giúp người dân phát triển mô hình nuôi cá lồng nằm trong đề án rau thịt cá an toàn.
Của tỉnh Bắc Ninh. Nhờ đó đã có nhiều hộ gia đình thoát nghèo, ổn định cuộc sống, vươn lên làm giàu. Về nuôi cá lồng thì trong 2 năm vừa rồi thì có thể nói là cái cá lồng ở trên địa bàn Quế Võ phát triển khá là nhanh. Hiện nay chúng tôi cũng được có.
Với mô hình nuôi cá lồng trên sông, các hộ gia đình sẽ tận dụng được sự lưu thông của dòng chảy để.
Có nguồn nước sạch nuôi cá, tiết kiệm chi phí thau rửa ao như cách nuôi truyền thống. Từ đó.
Giảm thiểu dịch bệnh. Tuy nhiên, để có được những kết quả khả quan như vậy, các cấp ủy Quế Võ.
Nhất là phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện đã trải qua không ít khó khăn trong.
Công tác tuyên truyền, vận động và hướng dẫn bà con tiếp cận với mô hình mới, tiếp thu khoa học kỹ thuật. Bà con nông dân thì rồi cũng như là em cán bộ kỹ thuật ấy là người ta cũng phải đi tìm.
Gia đình chị Trần Thị Lan là một trong những hộ gia đình đầu tiên mạnh dạn bỏ vốn đầu tư nuôi cá lồng.
Dưới sự tư vấn hỗ trợ của địa phương. Sau 4 năm, với gần 60 lồng cá cho thu hoạch mỗi vụ khoảng.
Bốn tấn một lồng, trừ chi phí mua giống, thức ăn chăn nuôi, gia đình chị thu lãi cả tỷ đồng.
Gia đình ông Vũ Văn Giao là hộ cảm nhận rõ hiệu quả của mô hình này. Từ chỗ chỉ có duy nhất.
Nguồn thu nhập dăm ba triệu đồng từ vài sào ruộng kể từ ngày chuyển sang nuôi cá lồng.
Với hơn 10 lồng, gia đình ông đã có thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi năm, dần thoát nghèo.
Ổn định cuộc sống, tạo việc làm ổn định cho các thành viên trong gia đình.
ngoài việc được địa phương cho vay vốn hướng dẫn tư vấn kỹ thuật miễn phí các hộ gia đình thực
hiện mô hình này ở quế võ được hỗ trợ mười năm triệu đồng một lồng để lắp đặt các thiết bị phục vụ nuôi
chồng huyện cũng vận dụng linh hoạt nguồn vốn từ hai đề án của các hộ gia đình thực hiện mô hình này ở
Quế Võ được hỗ trợ 15 triệu đồng một lồng để lắp đặt các thiết bị phục vụ nuôi trồng.
Huyện cũng vận dụng linh hoạt nguồn vốn từ hai đề án của địa phương là tích tụ ruộng đất thông qua hình.
Thức thuê góp quyền sử dụng đất nông nghiệp và đề án chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo.
Hướng xanh sạch bền vững gắn với bảo vệ môi trường sinh thái nhằm khuyến khích bà con phát triển nuôi.
Trồng cá lồng. Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quế Võ cũng quan tâm hướng dẫn các hộ gia đình đa.
Dạng hóa các kiểu lồng nuôi phù hợp với việc ươm cá giống, nuôi cá thương phẩm, tạo thuận lợi cho việc.
Chăm sóc, thu hoạch sản phẩm, bảo đảm vệ sinh, tạo điều kiện cho cá tăng trưởng tốt.
Hiện nay Quế Võ có khoảng 200 lồng cá, cho sản lượng gần 7.000 tấn một năm. Bên cạnh việc.
Khuyến khích đầu tư, các cấp ủy Quế Võ cũng phối hợp với các cơ quan chuyên môn quản lý sát sao.
Việc nuôi cá lồng của bà con để vừa bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, vừa chấp hành tốt quy định.
Về giao thông đường thủy. Mục tiêu của địa phương trong thời gian tới là tạo sự liên kết bền vững.
Giữa các hộ gia đình nuôi cá lồng.
Để sản xuất quy mô lớn, giảm áp lực đầu ra khi thu hoạch, góp phần chuyển dịch cơ cấu ngành.
Nông nghiệp của huyện theo hướng sản xuất sạch, an toàn, hiệu quả cao gắn với bảo vệ môi trường.
Sinh thái và xây dựng nông thôn mới.